Tiếp tục điều tra. Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi tụ tập để đua xe trái phép là vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự. Các đối tượng này có độ tuổi từ 14 đến 18, điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên. Phần lớn những chiếc xe này đã bị độ phá thành khối lớn và nhiều chiếc xe máy không có gương chiếu hậu, không có biển và giấy chứng nhận đăng ký xe. Trước tình hình trộm cắp tài sản diễn biến phức tạp, thủ đoạn tinh vi và liều lĩnh, đặc biệt là trộm cắp xảy ra tại nhà dân, các công trình xây dựng, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã liên tiếp xác lập chuyên án, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng gây án. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ tháng 2 năm 2021 đến nay đã liên tiếp thực hiện 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đồng Hới và nhiều vụ trộm cắp tài sản khác tại huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy và Bố Trạch.
Tổng trị giá tài sản các vụ trộm là khoảng 200 triệu đồng. Công an thành phố Đồng Hới đã xác minh thu hồi tăng vật với tổng giá trị hơn 130 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ hình sự đối với Đặng Quốc Huy, Đào Hữu Hoàng, Nguyễn Tiến Trọng và Đinh Xuân Trường về hành vi trộm cắp tài sản và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trước đó vào ngày 2 tháng 6, Công an thành phố Đồng Hới cũng đã phá thành công chuyên án làm rõ đối tượng Mai Đức Tuân, chú huyện Lệ Thủy, thực hiện 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đồng Hới với tổng trị giá tài sản hơn 200 triệu đồng, thu giữ một iPad, 9 điện thoại di động và các tang vật trong vụ trộm.
Cảnh sát biển Việt Nam vừa tạm giữ 15.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tàu chở dầu có hai thuyền viên do Phạm Văn Cường, quê ở thành phố Hải Dương làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền viên đã không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu trên, không xuất trình được hồ sơ phương tiện.
Theo khai báo, vào số 15.000 lít dầu đeo được tàu mua trôi nổi ở khu vực biển Hải Phòng và Quảng Ninh khi tàu đang trên đường vận chuyển về huyện Lệ Nguyên của Hải Phòng để tiêu thụ thì bị lực lượng cảnh sát biển kiểm tra và bắt giữ. Tiếp theo sẽ là những
Thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Đối tượng Hoàng Sao Linh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phòng 1504 Tháp E, chung cư Moon.

Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.